Các bác sĩ của Bệnh viện K vừa phối hợp với bác sĩ của Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Tiến hành ca mổ bắt thai nhi 37 tuần tuổi cho sản phụ mắc ung thư hạch bạch huyết giai đoạn 2.
Thể trạng của người mẹ khá yếu, phải mổ với tư thế khó.
Nhưng cháu bé vẫn chào đời khỏe mạnh trong niềm hạnh phúc vỡ hòa của đội ngũ y bác sĩ.
Sản phụ bị tràn dịch màng phổi, màng tim, luôn trong tình trạng khó thở.
Nên các bác sĩ phải tiến hành ca mổ trong tư thế ngồi.
Sau khi hội chẩn với các bác sĩ bệnh viện K, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường.
giám đốc của Bệnh viện Phụ sản Trung ương đã tiến hành mổ bắt thai nhi, cho bé chào đời khỏe mạnh với cân nặng 2,7 kg. Đây là ca mổ rất đặc biệt vì cái tư thế của thai phụ không nằm được ngửa, thế đây nó nửa nằm nửa ngồi. Hiện tại thì tử cung co tốt, tức là cái hậu sản chắc chắn là ổn, ca mổ đã được coi như là thành công. Còn đối với sức khỏe của mẹ thì chúng tôi sẽ phối hợp.
Sự thành công của ca mổ là những nỗ lực hết mình của đội ngũ y bác sĩ.
Tuy ca mổ đã thành công, nhưng hành trình chữa ung thư của người mẹ vẫn còn khá dài.
Đòi hỏi nghị lực kiên cường, niềm tin lạc quan để vượt qua bệnh tật.